Từng được xem là cây xóa đói giảm nghèo, nhưng vài năm gần đây, giá đường sụt giảm cùng với nắng hạn kéo dài đã khiến hàng nghìn hộ dân trồng mía và các nhà máy chế biến rơi vào cảnh khó khăn.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại vùng nguyên liệu mía Cơ Bang, địa phương có diện tích mía lớn nhất của tỉnh Gia Lai.
Sau đợt nắng hạn gay gắt kéo dài, hàng nghìn hecta mía không thể phát triển, mặc cho việc thúc phân ngay sau khi xuất hiện những cơn mưa muộn, cây mía cũng chẳng cao lên được thêm là bao.
Một vụ mía thất bát đã hiện hiện ngay trước mắt người nông dân, hàng trăm triệu đồng tiền đầu tư giờ cũng bốc hơi theo nắng hạn.